Cũng nhấn mạnh đến những giá trị cốt lõi và nền tảng trong chính sách đối ngoại của Phần Lan dưới sự lãnh đạo của ông. Không giống như hầu hết các nước châu Âu, Tổng thống Phần Lan nắm quyền điều hành, hành pháp cùng với chính phủ trong việc xây dựng chính sách đối ngoại và an ninh.
Nguyên thủ quốc gia cũng chỉ huy quân đội, lực lượng đặc biệt quan trọng trong bối cảnh môi trường an ninh hiện tại của châu Âu và tình hình địa chính trị đang thay đổi ở Phần Lan.
Thưa quý vị, hệ thống luật nhập cư nghiêm ngặt nhất trong Liên minh châu Âu EU đã bắt đầu có hiệu lực tại Hungary kể từ ngày 1 tháng 3, với mục đích nhằm ngăn chặn người di cư đến quốc gia này, kể cả với tư cách là lao động khách mời.
Luật nhập cư mới chặt chẽ hơn luật trước đó.
Xác định rõ những đối tượng có thể ở lại Hungary với tư cách pháp lý nào, đồng thời cho phép lực lượng thực thi chính sách nhập cư có quyền lực mạnh mẽ để thực hiện chức năng.
Dựa trên các quy định nhập cư mới, những người nước ngoài có giấy phép không phù hợp với luật pháp hiện hành của Hungary sẽ phải rời khỏi quốc gia Trung Âu này ngay lập tức.
Quy định mới cũng khẳng định việc cư trú tại Hungary không phải là một quyền cơ bản của công dân nước thứ ba.
Trước đó, Thủ tướng Viktor Orbán khẳng định áp lực di cư ngày càng tăng buộc chính phủ do ông lãnh đạo sẽ phải thắt chặt.
Các quy định về nhập cư và ngăn chặn người nhập cư làm suy giảm dân số Hungary.
Bộ Nội vụ Ba Lan thông báo nước này sẽ kết thúc quá trình kiểm soát biên giới đã được gia hạn với Slovakia vào nửa đêm ngày 2 tháng 3, sau khi mối đe dọa di cư bất hợp pháp qua khu vực này đã giảm bớt.
Bộ trên cũng nhấn mạnh trong khuôn khổ hợp tác xuyên biên giới, hai nước sẽ liên tục theo dõi tình hình di cư và có thể sẽ nối lại các hoạt động kiểm soát biên giới.
Nếu mối đe dọa gia tăng.
Slovakia là quốc gia trung chuyển của người di cư, chủ yếu từ khu vực Trung Đông và Afghanistan, đang tìm cách đến Tây Âu, đặc biệt là Đức, sau khi đi vào Liên minh châu Âu EU từ Serbia, quốc gia không thuộc EU.
Ba Lan, Cộng hòa Séc và Áo đều đã siết chặt kiểm soát biên giới với Slovakia từ ngày 4 tháng 10 năm 2023. Các biện pháp này sau đó đã được gia hạn nhiều lần.
Ba Lan, Slovakia, Cộng hòa Séc, Hungary và Áo đều là các quốc gia thành viên trong khu vực biên giới mở Schengen của châu Âu.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Tháng 2 vừa qua là thời điểm lượng hàng hóa xuất khẩu kỷ lục kể từ khi Ukraine thiết lập hành lang vận chuyển mới qua Biển Đen.
Theo đó, Ukraine đã xuất khẩu 8 triệu tấn hàng hóa, trong đó có 5,2 triệu tấn nông sản.
Sau khi Nga tuyên bố rút khỏi thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen hồi tháng 7 năm 2023, Ukraine thông báo thiết lập hành lang nhân đạo dọc theo bờ biển phía tây Biển Đen.
Gần Rumani và Bulgaria để mở đường cho các tàu chở hàng bị mắc kẹt tại các cảng của nước này đến thị trường châu Phi và châu Á.
Trước đó, Ukraine thông báo lượng ngũ cốc có thể xuất khẩu được của nước này trong mùa vụ 2023-2024 ở mức 50 triệu tấn.
Ukraine và Nga đã đạt được thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc thông qua các cảng nước sâu ở Biển Đen hồi tháng 7 năm 2022.
Thỏa thuận đã 3 lần được gia hạn và hết hiệu lực vào tháng 7 năm ngoái.
Chính phủ Nhật Bản cho biết tỷ lệ thất nghiệp của nước này đã giảm xuống 2.
Trong tháng 1 từ mức 2,5% của tháng trước, mức cải thiện đầu tiên trong 3 tháng do có ít người bị sa thải hơn trong bối cảnh thiếu lao động.
Tỷ lệ việc làm sẵn có không thay đổi so với tháng 12 ở mức 1,27, nghĩa là cứ 100 người tìm việc thì có 127 việc làm.
Theo Bộ Nội vụ và Truyền thông, tổng số người có việc làm trong tháng 1 đã giảm 30.000 người so với một tháng trước đó.
Xuống mức 67,61 triệu người, đã điều chỉnh theo mùa.
Trong khi những người thất nghiệp giảm 1,2% xuống còn 1,7 triệu người.
Trong đó 750.000 người tự nguyện bỏ việc, giảm 1,3% và 360.000 người bị sa thải, giảm 7,7% so với tháng trước.
Tỷ lệ làm việc trên số người nộp đơn mới nhất không thay đổi do nhiều ngành công nghiệp bao gồm lĩnh vực y tế và phúc lợi đang phải đối mặt với tình trạng thiếu lao động.
Trong khi lĩnh vực xây dựng và sản xuất không thể cung cấp cơ hội việc làm do lợi nhuận của ngành này bị siết chặt do lạm phát gia tăng.
Theo Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi, trong số các lĩnh vực tăng lượng việc làm trong tháng 1, dịch vụ liên quan đến chất lượng cuộc sống và giải trí tăng 5,7% và thông tin và truyền thông tăng 4,5%.
Thưa quý vị, một trong những hứa hẹn khá hấp dẫn của ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI trong y tế là tiềm năng dân chủ hóa hoạt động chăm sóc sức khỏe trên toàn cầu.
Đối với các quốc gia phát triển, AI giải quyết sự bất bình đẳng ngày càng gia tăng.
Giữa cung cấp dịch vụ chăm sóc cho người giàu và người nghèo. Còn đối với các nước đang phát triển, AI hứa hẹn sẽ cải thiện khả năng tiếp cận và chất lượng chăm sóc sức khỏe cho người dân, vốn bị cản trở bởi cơ sở hạ tầng và kỹ năng kém.
Điều này đang dần trở nên đúng tại Ấn Độ khi một tổ chức phụ nữ ở Mumbai đang phát triển một chatbot được hỗ trợ bởi sức khỏe bởi trí tuệ nhân tạo, trợ giúp chăm sóc sức khỏe sinh sản cho những người phụ nữ.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt. Mina Bolo là tên của ứng dụng này. Nó được quỹ Mina Mahila, một tổ chức phụ nữ địa phương phát triển dựa trên mô hình ChatGPT của OpenAI.
Chủ đề hoạt động của ứng dụng là sức khỏe sinh sản cho phụ nữ và cung cấp những thông tin quan trọng mà đôi khi phụ nữ không thể được tiếp cận do định kiến giới. Chủ đề mà chúng tôi muốn tập trung là sức khỏe sinh sản và tình dục. Đây là những chủ đề khá nhạy cảm bởi phụ nữ không quen với việc chúng tôi trao đổi về nó và các chuẩn mực xã hội vẫn tồn tại khiến cho chúng trở thành điều cấm kỵ. Vì vậy, chúng tôi muốn tạo ra một giải pháp phù hợp với phụ nữ.
Ứng dụng Minabolo hoạt động dựa trên dữ liệu tùy chỉnh về thông tin y tế trong lĩnh vực sức khỏe sinh sản. Nhưng để tối ưu hóa nguồn dữ liệu thì cần có thêm thông tin từ chính người sử dụng.
Chính vì vậy, tổ chức đã tuyển dụng 80 người dùng thử nghiệm để đào tạo chatbot. Chị Koman Vilathatka, 32 tuổi, là một trong số đó.
Tôi hỏi chatbot mình có nên sử dụng thuốc tránh thai hay không và nhận được câu trả lời là bạn nên sử dụng. Trong nhà chỉ có mình tôi là phụ nữ, với những chuyện như vậy thật khó để chia sẻ với ai. Vì vậy tôi đã sử dụng ứng dụng này và nó giúp tôi giải quyết được rất nhiều vấn đề cá nhân.
Các chuyên gia của Bina Mahila.
Sẽ giám sát chặt chẽ các phản hồi từ chatbot, phát triển cơ sở dữ liệu gồm các câu hỏi và câu trả lời đã được xác minh nhằm cải thiện hơn nữa những phản hồi tới người sử dụng. Vấn đề mà họ cần giải quyết tiếp theo là rào cản ngôn ngữ và sự sẵn sàng chia sẻ thông tin từ người dùng.
Hai trong số những thách thức chúng tôi cần giải quyết với ứng dụng này, một là làm nó trở nên thân thiện với người bản địa nhất có thể. Chúng tôi đang cố gắng cải thiện về tính năng ngôn ngữ như tiếng Hindi và Marathi.
Những thuật ngữ phải được dịch và giải thích bằng tiếng địa phương giúp người dùng có thể hiểu được dễ dàng. Bên cạnh đó, một thách thức nữa là làm thế nào người phụ nữ có thể chia sẻ vấn đề của họ, bởi vì đó là những vấn đề tế nhị, họ thậm chí không nhận ra rằng mình đang trải qua nó.
Quỹ Mina Mahila đã nhận được khoản tài trợ 100.000 đô la Mỹ từ quỹ Bill and Melinda Gates vào mùa hè năm ngoái để phát triển chatbot. Đây cũng là chiến lược được các nhà tài trợ như Gates Foundation, Patrick McGovern Foundation và Data.org sử dụng.
Nhằm xây dựng nguồn dữ liệu khổng lồ phục vụ cho các lĩnh vực như y tế và giáo dục ở những cộng đồng khó tiếp cận trong thời đại trí tuệ nhân tạo.
Mô hình mới của chúng tôi có nhiều tiềm năng vì ở đây luôn lấy người phụ nữ làm trung tâm của sự phát triển và đảm bảo quyền riêng tư của con người.
Chính phủ các nước vẫn luôn đặt câu hỏi về quyền riêng tư khi tiếp cận công nghệ trí tuệ nhân tạo, nhưng có một thực tế không cần bàn cãi, đó là dù trí tuệ nhân tạo có thể chứa đựng rủi ro.
Nhưng nó sẽ tạo ra bước đột phá trong phát triển.
Các dịch vụ an sinh xã hội nếu chúng ta biết cách tận dụng lợi thế và kiểm soát phù hợp.